Hà Nội, Việt Nam đang trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới khi tổ chức hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Cũng bởi vậy, hàng nghìn phóng viên thuộc các hãng thông tấn báo chí của nhiều nước đã đến với Hà Nội, đến với Việt Nam.
Chính họ cũng đang đem hình ảnh Việt Nam đến với cả thế giới.
Đây là những hình ảnh đội ngũ phóng viên quốc tế tác nghiệp tại Việt Nam những ngày này.
Khắp nơi trên đường phố trung tâm đều có thể bắt gặp họ.
Và cũng từ những chiếc camera như thế này, hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đã vươn xa đến bạn bè Nam Châu.
Hình ảnh được các hãng thông tấn, đài truyền hình lớn trên thế giới đưa tin về hội nghị, được cập nhật liên tục.
Hình ảnh Hà Nội đẹp trong mắt 3.000 phóng viên đến đưa tin về hội nghị và những khung hình về thành phố vì hòa bình mà họ tạo nên cũng sẽ vô cùng tuyệt vời.
Thực sự thì đây là lần đầu tiên tôi tới Hà Nội.
Tôi thấy Hà Nội cũng khá đông đúc và có nhiều công trình đang xây dựng và tôi nhận thấy Việt Nam thay đổi rất nhanh.
Có thể tôi không nói được tiếng Việt nên không thể trực tiếp nói chuyện.
Tuy nhiên, khi tôi hỏi bất kỳ vấn đề gì thì họ rất nhiệt tình giúp đỡ tôi.
Có thể khẳng định Hoa Kỳ và Triều Tiên đều tin tưởng lựa chọn Hà Nội và người dân Việt Nam, cũng một phần vì những mối quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và hai nước này.
Tôi cũng vừa đến tối qua, nhưng tôi cũng đã tới Hà Nội vài lần rồi và có thể nói những kỷ niệm của tôi về con người Việt Nam, đặc biệt là người dân Hà Nội, rất tốt đẹp.
Ngoài những đoạn dẫn hiện trường, những khung hình về hội nghị, thậm chí nhiều đài truyền hình đã dựng hẳn trường quay trên nóc các tòa nhà cao tầng của Hà Nội, MBC, KBS hay Yonhap.
Những góc quay này đã khiến hàng triệu người trên thế giới có thể thấy khung cảnh một Hà Nội phát triển năng động với những ngôi nhà cao tầng phía sau hay Hồ Gươm, một biểu tượng của thành phố vì hòa bình.
Một Việt Nam thân thiện, mến khách cũng xuất hiện trên sóng các kênh truyền hình lớn, trong đó có kênh truyền hình France 24 của Pháp, Arirang của Hàn Quốc.
Hay Channel News Asia của Singapore.
Điều truyền thông quốc tế chú ý nhất khi tới với Hà Nội có lẽ là không khí rộn ràng trong những ngày hội nghị, từ cách chúng ta trang hoàng đường phố đến những cách vô cùng sáng tạo để kinh doanh.
Cùng với những bước phát triển nhảy vọt trên mọi lĩnh vực, việc tự tin tổ chức những sự kiện quan trọng cũng đang giúp hình ảnh của Việt Nam được nâng lên một tầm cao mới.
Thể hiện vai trò tích cực, có trách nhiệm của nước ta trong việc tham gia giải quyết các vấn đề lớn của khu vực và thế giới.
Và những hình ảnh ấy đã được truyền đi khắp nơi trên thế giới qua lăng kính của hàng nghìn phóng viên quốc tế đang có mặt tại Việt Nam để đưa tin về hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.